Thời gian gần đây, trên những trục đường lớn ở Huế tái xuất hiện những nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô không biển số, đeo biển giả, xe chưa sang tên đổi chủ, xe có tiếng ồn lớn, chạy với tốc độ cao, gây mất an ninh trật tự, có nguy cơ gây tai nạn giao thông, ảnh hưởng đến sự an toàn của người đi đường.
Trước tình trạng đó, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Huế đã lập tổ công tác đặc biệt, tăng cường tuần tra kiểm soát trên tất cả các tuyến đường.
Đây là số xe mô tô hơn 100 chiếc đã bị lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế lập biên bản, tạm giữ sau 3 ngày ra quân.
Hơn 90% trong số xe này đã được các chủ xe độ chế để tăng tiếng ồn và tốc độ.
Đáng nói đa số thanh niên vi phạm có tuổi đời còn rất nhỏ, từ 17 đến 25 tuổi và đã sử dụng chất kích thích như rượu bia trước khi điều khiển xe gây mất trật tự an toàn giao thông.
Qua các cái mạng xã hội Zalo, Facebook tụ tập chạy thành đoàn, chạy tốc độ lớn, lạng lách đánh võng và chân chống xuống đường, nẹt bô gây mất trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội, gây nguy hiểm cho người và phương tiện tham gia giao thông trên đường.
Các nhóm đối tượng này rất manh động, không chấp hành hiệu lệnh dừng xe của cảnh sát.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế sau khi nắm tình hình đã thành lập tổ công tác đặc biệt và tổ chức ra quân.
Tập trung xử lý vi phạm nhằm chấm dứt các hành vi đua xe, lạng lách, đánh võng trên đường phố.
Bên cạnh đó cũng đã xác định giải quyết triệt để tình trạng này cần có sự vào cuộc từ các cấp cơ sở.

Thời gian tới, Công an tp Huế tiếp tục duy trì tổ công tác đặc biệt, tập trung xử lý tình trạng vi phạm luật giao thông.
Nhất là trong thời gian diễn ra AFF Cup hai nghìn mười tám.
Qua đó góp phần bảo vệ tính mạng.
Sức khỏe cho nhân dân, bảo đảm trật tự an toàn giao thông ở thành phố Huế.